Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là thời lượng dành cho chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân. Trước tiên.
Xin chúc quý vị có một ngày cuối tuần nhiều niềm vui.
Còn bây giờ là những nội dung chi tiết của chương trình sáng ngày hôm nay.
Ubnd tp Đà Nẵng vừa tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm thực hiện quyết định số 281 của Thủ tướng Chính phủ.
Về đề án đẩy mạnh phong trào học tập suốt đời trong gia đình, dòng họ, cộng đồng đến năm hai nghìn ba mươi.
Theo báo cáo của Hội khuyến học thành phố, năm.
Năm năm qua, Đà Nẵng đã xây dựng nền tảng phong trào học tập suốt đời.
Xuất phát từ gia đình nhân ra dòng họ và cộng đồng.
Nhờ học tập nâng cao văn hóa, học nghề, nâng cao tay nghề.
Nhiều gia đình đã cải thiện đời sống, thoát nghèo.
Năm 2020, thành phố có 70% gia đình học tập, 50% dòng họ học tập, 60% cộng đồng học tập.
Đơn vị học tập được công nhận đạt và vượt chỉ tiêu quyết định đề ra.
Tại hội nghị, 10 gia đình, 7 dòng họ, 10 cộng đồng và 10 đơn vị học tập xuất sắc tiêu biểu được nhận bằng khen của Ủy ban.
Tập thể, 13 cá nhân nhận bằng khen của Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam.
Vì có thành tích xuất sắc trong thực hiện quyết định số 281 của Thủ tướng Chính phủ.
Và nhiều tập thể cá nhân khác nhận giấy khen của các cấp địa phương.
Để tiếp tục phát triển hoa cây kiểng trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề ra mục tiêu đến năm 2025 nâng diện tích sản xuất hoa cây kiểng.
Đến năm 2025 đạt 2.800 ha, ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp thông minh.
Sản xuất theo hướng nông nghiệp đô thị.
Đến năm 2000.
Năm 2020, diện tích sản xuất hoa cây kiển của thành phố đạt 2.510 hectare.
Giá trị sản xuất hoa kiển bình quân ước đạt 1 tỷ đồng trên 1 hectare một năm.
Có 66% hộ trồng hoa lan quy mô từ 5.000 m hai trở lên ứng dụng công nghệ cao.
Tuy nhiên vẫn chưa đạt so với chỉ tiêu đề ra.
Mục tiêu của thành phố đến năm 2025, diện tích sản xuất hoa cây kiển sẽ đạt 2.800 hectare.
Sản xuất theo hướng nông nghiệp đô thị, đạt năng suất, chất lượng và giá trị tăng cao.
Thành phố cũng sẽ tuyển chọn và đưa vào sản xuất 3 năm giống hoa kiển lá mới có giá trị kinh tế cao.
Nhất là các giống hoa lan, hoa nền, mai và cây kiển bonsai.
Đồng thời xây dựng vùng sản xuất hoa cây kiển tập trung, ứng dụng công nghệ cao.
Trong đó tập trung vào các huyện Củ Chi và Bình Chánh.
Ngày hôm qua 19 tháng 12, tỉnh đoàn và Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Phú Yên.
Phối hợp Bệnh viện Đa khoa Hồng Đức, tp Hcm tổ chức chương trình.
Đồng hành chăm sóc sức khỏe cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Chịu ảnh hưởng của đợt bão lũ vừa qua tại xã Xuân Quang 2, huyện miền núi Đồng Xuân.
300 trẻ em người dân xã Xuân Quang Hai được các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Hồng Đức khám bệnh.
Cấp thuốc miễn phí. Đây là những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, người cao tuổi.
Hộ gia đình chính sách, hộ nghèo. Ngoài ra, điều dưỡng viên còn tư vấn cho người dân.
Về chế độ dinh dưỡng, tầm quan trọng của việc khám sức khỏe định kỳ.
Và cách tự chăm sóc một số bệnh thường gặp.
Nhân dịp này, Bệnh viện Đa khoa Hồng Đức trao tặng 1.000 khẩu trang y tế.
Cho trạm y tế xã Xuân Quang 2, tặng 50 phần quà mỗi suất 500.000 đồng tiền mặt.
và nhu yếu phẩm cho người dân.
Hướng tới các địa phương vùng sâu, vùng xa có tỷ lệ người dân tộc thiểu số cao.
Công ty Điện lực Gia Lai đã triển khai tháng tri ân khách hàng.
Giảm 30% đơn giá chi phí nhân công lắp đặt sau công tơ cho các khách hàng.
Cấp điện mới được 162 khách hàng đặc biệt.
Đây là hoạt động có ý nghĩa dành cho người sử dụng điện trên tuyến biên giới Gia Lai.
Trong tháng tri ân khách hàng, công ty điện lực Gia Lai tập trung nâng cao độ tin cậy cung cấp điện.
Giảm thiểu thời gian mất điện, nâng cao tinh thần trách nhiệm, thái độ phục vụ khách hàng.
Để thực hiện mục tiêu này, tăng cường các kênh tiếp nhận và lắng nghe khách hàng.
Thông qua website chăm sóc khách hàng.
Email chăm sóc khách hàng, tổng đài chăm sóc khách hàng.
Trực tiếp lắng nghe ý kiến nhân dân để hướng tới sự hài lòng của khách hàng.
Ngoài ra còn triển khai thực hiện chương trình Tuần lễ hồng EVN, hiến máu nhân đạo.
Thu được trên 120 đơn vị máu, thực hiện 5 công trình thắp sáng đường quê.
Tại năm làng thuộc bốn xã vùng sâu, vùng xa.
Những năm gần đây, tình trạng quá tải rác thải sinh hoạt tại một số địa phương.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã trở thành một vấn đề nan giải.
Mới đây, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Gia Bình.
Đã đưa vào áp dụng mô hình xử lý rác thải sinh hoạt.
Bằng công nghệ vi sinh imo mang lại hiệu quả thiết thực.
Đây là nơi tập trung rác thải của 650 hộ dân trong thôn Phú Dư.
Chỉ một tháng trước đây, bãi rác này luôn trong tình trạng quá tải.
Khi mà có tới hơn 200 tấn rác thải tồn đọng ở đây.
Rác chất thành đống cao gần 2 mét, che lấp cả lối đi và mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Nhưng sau khi áp dụng công nghệ vi sinh IMO xử lý.
Đến nay, bãi rác thải này đã giảm hơn 70% thể tích.
Và mùi hôi thối cũng đã không còn.
Công nghệ xử lý rác thải vi sinh IMO là công nghệ sử dụng chế phẩm sinh học.
Được làm từ cám gạo, sữa chua, chuối, men tiêu hóa và các loại đường.
Đây đều là những nguyên liệu hữu cơ thân thiện với môi trường.
Dễ chế tạo với chi phí thấp.
Sau khi được ủ trong vòng 2 ngày.
Một kg vi sinh đậm đặc có thể phân hủy được 100 đến 100.
kg rác thải hữu cơ.
Đối với cái ứng dụng IMO để xử lý rác thải này.
Nó mang lại cái hiệu quả thứ nhất ngay tức thời.
Là xử lý hết mùi hôi không khí và ô nhiễm không khí trong môi trường.
Điều thứ hai nữa là những cái nguyên liệu để làm ra cái IMO này.
Thì là nó rất rất rẻ, với chi phí rất rẻ và bà con ai cũng có thể làm được.
Cùng với đó, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Bắc Ninh.
Cũng triển khai nhiều giải pháp chung tay bảo vệ môi trường.
Góp phần làm thay đổi đáng kể bộ mặt nông thôn.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục chỉ đạo các cấp hội.
Duy trì các mô hình hoạt động về bảo vệ môi trường.
Gắn với cái việc thực hiện cái tiêu chí nhà sạch, ngõ sạch và đồng sạch.
Nhằm thực hiện có hiệu quả cái đề án tổng thể bảo vệ môi trường của tỉnh.
Toàn tỉnh Bắc Ninh hiện có 139 làng ba sạch.
Bên cạnh đó, các cấp hội tiếp tục duy trì 12 mô hình làng nông thôn mới.
Khu dân cư kiểu mẫu, qua đó góp phần nâng cao ý thức.
Nhận thức và hành vi.
Của hội viên phụ nữ và nhân dân về tiêu chí môi trường.
Và an toàn thực phẩm trong xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Cuộc thi Tài năng trẻ diễn viên kịch nói toàn quốc hai nghìn.
Do Cục Nghệ thuật biểu diễn phối hợp với Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam.
Tổ chức tại Hà Nội từ ngày chín đến ngày 18 tháng 12 năm 2000.
Sau 9 ngày, cuộc thi đã thành công tốt đẹp.
Tuy nhiên vẫn còn đó những trăn trở.
Cho lớp nghệ sĩ kế cận của loại hình sân khấu này.
Vượt qua khó khăn thách thức của một năm đời sống nghệ thuật có nhiều biến động.
Ba diễn viên cùng 50 trích đoạn, đa dạng về đề tài, phong phú về cách thể hiện.
Cho thấy sự đầu tư và chất lượng đến từ các đơn vị nghệ thuật công lập và tư nhân.
Cái năm nay số lượng các cái thí sinh tham gia trong cái cuộc liên hoan này.
Đông hơn hẳn tất cả những lần trước.
Đây là một cái dịp mà các em.
Nó được tìm tòi, được sáng tạo.
Một cách rất là nó đúng nghĩa.
Tôi rất là vui bởi vì có những cái diễn viên họ diễn mà họ làm tôi hơi bất ngờ.
Có những cái gương mặt chúng ta hoàn toàn yên tâm sau này nó sẽ là một cái tài năng của sân khấu nhà nước.
Tuy nhiên, việc trông chờ vào kết quả của một cuộc thi để tìm kiếm lớp kế cận thì có lẽ là chưa đủ.
Thông qua cuộc thi này, các nhà quản lý, các đơn vị nghệ thuật cũng sẽ đánh giá được thực trạng đội ngũ diễn viên.
Từ đó có hướng đào tạo, bồi dưỡng và định hướng phát triển cho tài năng đơn vị của mình.
Đúc rút được cái kinh nghiệm từ các hoạt động này thì chúng tôi sẽ phải tham mưu những cái nội dung về chính sách.
Những cái về công tác quản lý nhà nước cho nó phù hợp trong thời gian tới.
Một là tạo điều kiện cho các tài năng trẻ tiếp tục tỏa sáng phát huy.
Bản thân các đơn vị nghệ thuật hiện nay cũng đã được nhà nước tạo điều kiện hỗ trợ.
Thì cần tiếp tục có nhiều hơn nữa các cái vở diễn, các cái chương trình nghệ thuật phù hợp.
Để cho các bạn trẻ phát huy cái khả năng, tài năng của mình trên sân khấu.
Thì chúng tôi cũng sẽ tính đến những cái sân chơi mới, những cái liên hoan nghệ thuật mới.
Để cho các nghệ sĩ trẻ có thể là tham gia để thể hiện cái tài năng trong các cái vở diễn.
Thành công của cuộc thi năm nay thực sự đã tạo đà phát triển cho nghệ thuật sân khấu kịch.
Trở thành bệ phóng cho các tài năng trẻ tiếp tục được quan tâm.
Tạo điều kiện phát triển chuyên môn và trở thành nhân tố kế cận tích cực.
Đóng góp nhiều hơn cho sân khấu kịch Việt Nam trong những năm tiếp theo.
Với mong muốn lan tỏa và gắn kết hàng triệu du khách đã ghé thăm thành phố.
Và yêu mến vùng đất, con người Đà Nẵng, Trung tâm xúc tiến du lịch, Sở Du lịch thành phố.
Đã phát hành video ca nhạc Đà Nẵng Nhớ Bạn.
Video này do ca sĩ nhạc sĩ Lê Cát Trọng Lý, một người con của Đà Nẵng sáng tác riêng cho thành phố quê hương. Ca khúc là.
Những ca từ đơn giản mộc mạc tình cảm cùng những cảnh quay gần gũi thân thường.
Nhằm gửi gắm nói lên tiếng lòng của người dân thành phố Đà Nẵng mong du khách sớm quay trở lại.
Hiện nay thành phố Đà Nẵng cũng sẵn sàng chào đón khách du lịch trở lại với lễ hội Đà Nẵng chào năm mới 2024.
Tại hai bên bờ sông Hàn và công viên châu Á, với nhiều hoạt động sôi nổi hấp dẫn để phục vụ người dân địa phương và du khách.
Đây cũng là một trong những hoạt động nhằm kích cầu thu hút khách, khôi phục lại hoạt động du lịch trên địa bàn. Theo dòng chảy thời gian.
Nhiều nét văn hóa truyền thống của dân tộc Ê đê tại Khánh Hòa đang dần bị mai một.
Hơn 10 năm trước, gần một nửa số hộ người Ê đê tại xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Sinh sống bằng nghề dệt thổ cẩm truyền thống, đan gùi. Nhưng hiện nay những nghề này đang dần mai một.
Do vậy, việc bảo tồn gìn giữ bản sắc văn hóa là một trong những vấn đề cần được quan tâm của ngành văn hóa và chính đồng bào dân tộc Ê Đê.
Cũng giống bao người cao tuổi khác ở xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Ông Y Hi luôn trăn trở lo lắng văn hóa dân tộc Ê Đê dần bị lãng quên, chìm vào quá khứ.
Phải có sự quan tâm, phải có tính sưu tầm, nghiên cứu và giữ tốt.
Cái đó là một cái cần phải yêu cầu cái trong để tồn tại.
Phải quan tâm hỗ trợ những nền văn hóa tốt đẹp.
Trước đây còn lại.
Trước nguy cơ văn hóa dân tộc Ê đê bị mai một, tỉnh Khánh Hòa đã có nhiều chính sách bảo tồn.
Như trang bị mã la cho các địa phương, mở lớp dạy nhạc cụ, phục dựng lễ hội, trang phục, siêu tầm hiện vật.
Tuy nhiên, công tác nghiên cứu sưu tầm còn mang tính giàn trải, chưa chuyên sâu.
Chủ yếu là của một vài cá nhân đam mê, kinh phí phục vụ công tác bảo tồn văn hóa, đào tạo nghề truyền thống vẫn còn hạn chế.
Thì mong các cơ quan chính quyền từ tỉnh đến thị xã và địa phương có những cái giải pháp.
Bằng những cái giải pháp cụ thể như là hỗ trợ kinh phí.
Rồi là mở các cái lớp dạy học về nghệ thuật đánh cồng chiêng, về đan lát, về dệt vải.
Để mà giữ lại những cái di sản văn hóa của vật thể và phi vật thể của đồng bào.
Nếu chỉ có sự nỗ lực của các cấp chính quyền địa phương trong tổ chức phong trào hội thi, kêu gọi người dân.
Thì chưa đủ mạnh để vực dậy nền văn hóa giàu bản sắc của người Ê đê.
Vì vậy rất cần sự chung tay của toàn xã hội, đặc biệt.
Ngành du lịch Khánh Hòa nên tiên phong định hướng phát triển, lấy thế mạnh du lịch để gìn giữ, phát huy giá trị văn hóa.
Lấy mô hình du lịch văn hóa để kêu gọi chính đồng bào dân tộc Ê đê, nhất là thế hệ trẻ, chung tay gìn giữ.
Có như vậy, văn hóa dân tộc Ê đê mới phát huy được giá trị, trường tồn mãi với thời gian.
Chuyển sang các tin tức quốc tế, ngày 19 tháng 12 theo giờ Việt Nam, Nhà Trắng thông báo.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký ban hành luật chi tiêu ngắn hạn trong 2 ngày.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ chính phủ bị đóng cửa khi nguồn ngân sách hiện nay hết hạn.
Luật chi tiêu ngắn hạn vừa được Tổng thống Donald Trump ký ban hành đã được hai viện Quốc hội Mỹ thông qua trước đó.
Nhằm ngăn chặn chính phủ đóng cửa do hết ngân sách và cho các nhà lập pháp có thêm thời gian đàm phán thỏa thuận về hỗ trợ COVID-19.
Cũng như dự luật chi tiêu chính phủ mới.
Các nghị sĩ đang chạy đua với thời gian để vừa thông qua gói cứu trợ COVID-19 trị giá 900 tỷ đô la Mỹ.
Vừa phê chuẩn dự luật ngân sách liên bang trị giá 1.400 tỷ đô la Mỹ trước khi Quốc hội Mỹ bước vào kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới.
Tổ chức Lao động Quốc tế vừa đưa ra cảnh báo rằng đại dịch COVID-19 đã gây ra bước lùi ít nhất một thập kỷ tại thị trường lao động ở khu vực Mỹ Latin và Caribe.
Báo cáo của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO ghi nhận sự gia tăng mạnh mẽ trong tỷ lệ thất nghiệp tại Mỹ Latin và Caribe.
Từ 8,1% lên 10,6% trong vòng chỉ 5 năm.
Điều này có nghĩa là số người không thể tìm được việc làm đã tăng thêm 5,4 triệu người và tổng số người thất nghiệp tại khu vực.
Tính tới nay đã là 30,1 triệu người, cao nhất trong những thập kỷ gần đây.
Tổ chức Lao động Quốc tế ILO cũng dự báo tỷ lệ thất nghiệp trong khu vực này năm 2021 cũng sẽ lên tới 11,2%, tăng 0,6% so với năm hai nghìn.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau cho biết chính phủ nước này dự kiến chi khoảng 9 triệu đô Canada, khoảng trên 7 triệu đô la Mỹ để nghiên cứu phương pháp điều trị COVID-19.
Số tiền tài trợ hơn 7 triệu đô la Mỹ của chính phủ Canada sẽ được chuyển cho 4 công ty Canada ở Montreal và Vancouver để đầu tư cho việc nghiên cứu các phương pháp điều trị COVID-19.
Số ca nhiễm COVID-19 trên khắp Canada tiếp tục tăng trong những tuần cuối cùng của năm 2020, mặc dù chính quyền các tỉnh đã gia tăng các biện pháp kiểm soát dịch bệnh và kêu gọi người dân ở nhà, hạn chế giao tiếp.
canada dự kiến sẽ nhận được một trăm hai mươi năm liều vắc xin của pfizer biontech mỗi tuần trong tháng một năm hai nghìn hai mươi một
canada dự kiến sẽ nhận được một trăm hai mươi năm liều vắc xin của pfizer biontech mỗi tuần trong tháng một năm hai nghìn hai mươi một
Lệnh Liên Hợp Quốc đã đưa ra một thông báo trên Twitter rằng do số lượng các ca mắc mới COVID-19 tiếp tục tăng cao ở Hàn Quốc, nên tất cả các hoạt động không thiết yếu trong khu vực an ninh chung, bao gồm cả các chuyến tham quan, đã buộc phải đình chỉ.
Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc cho rằng quyết định này là cần thiết để bảo vệ người dân Hàn Quốc và các nhân viên của Liên Hợp Quốc ở trong khu phi quân sự.
Trước đó, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cũng đưa ra thông báo rằng các chuyến tham quan đến làng đình chiến Panmunjom sẽ bị đình chỉ sau khi tham vấn với Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc.
bộ tư lệnh liên hợp quốc cho rằng quyết định này là cần thiết để bảo vệ người dân hàn quốc và các nhân viên của liên hợp quốc ở trong khu phi quân sự
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km, có thể mạnh thêm.
Để chủ động ứng phó, ngay từ ngày 19 tháng 12, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã có công điện gửi các tỉnh từ Đà Nẵng đến Cà Mau yêu cầu theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Thông báo cho chủ các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động phòng tránh. Chúng tôi sẽ cập nhật tới các tin tức về áp thấp nhiệt đới trong các bản tin tiếp theo.
Chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa là tới Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, các doanh nghiệp bán lẻ Hà Nội đã chủ động chuẩn bị hàng hóa.
Phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân và cam kết bảo đảm không để xảy ra tình trạng thiếu hàng và tăng giá đột biến.
Thông tin trên báo Hà Nội Mới.
Thời điểm cuối năm 2020 là dịp Tết Nguyên đán 2021.
Nhu cầu mua sắm sẽ tăng từ 3 đến 20% theo từng nhóm hàng để bảo đảm nguồn cung hàng hóa thiết yếu phục vụ nhu cầu tiêu dùng của nhân dân.
Sở Công Thương Hà Nội đã chỉ đạo các doanh nghiệp dự trữ hàng hóa với tổng giá trị 39.400 tỷ đồng.
Tăng khoảng 5% so với kế hoạch dự trữ hàng hóa dịp Tết Canh Tý năm 2020.
Các tập đoàn bán lẻ, các siêu thị lớn cũng đã chuẩn bị xong lượng hàng hóa thiết yếu, bảo đảm phục vụ 3 tháng trước.
Trong và sau Tết Tân Sửu.
Trong đó ưu tiên dự trữ 9 nhóm hàng bình ổn thị trường, còn lại dành cho các mặt hàng thực phẩm đặc sản Tết.
Báo Nhân dân hôm nay có bài viết đưa cầu Thăng Long vào khai thác trở lại.
Dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long Hà Nội đang trong giai đoạn thi công cuối cùng, dự kiến sẽ hoàn thành trước ngày 31 tháng 12.
Tức là về đích sớm hơn nửa tháng so với dự kiến, kịp đưa vào khai thác trước Tết Nguyên đán.
Sau khi hoàn thành, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ bàn giao cho Sở Giao thông.
Vận tải Hà Nội quản lý, khai thác và bảo trì.
Tuy nhiên, đơn vị nghiên cứu giải pháp thiết kế sửa chữa mặt cầu Thăng Long cho rằng.
Trong quá trình khai thác trở lại, cầu Thăng Long cần kiểm soát chặt chẽ tải trọng phương tiện lưu thông qua cầu.
Bằng giải pháp lắp đặt trạm cân tự động và từ chối cho xe quá tải lưu thông qua cầu.
Dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty gang thép Thái Nguyên có tổng mức đầu tư là 8.100 tỷ đồng.
Đường xây dựng từ năm 2007 nhưng đến nay vẫn đắp chiếu.
Cơ quan điều tra đã chỉ ra hàng loạt sai phạm, đề nghị truy tố 19 bị can và xác định thiệt hại vụ án hơn 830 tỷ.
Bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi và chỉ đạo.
Chín bị can liên quan đến vụ án đã vi phạm nghiêm trọng khi biết đơn vị trúng thầu chưa hoàn thành thiết kế chi tiết các hạng mục.
Chưa lựa chọn và ký được hợp đồng với nhà thầu phụ, chưa triển khai thi công bất kỳ hạng mục nào của gói thầu.
Xong lại đề nghị.
Điều chỉnh giá hợp đồng EPC với tổng chi phí tăng thêm là hơn 138 triệu đô la Mỹ không có cơ sở.
Nhưng vẫn ký văn bản đề nghị cho giải quyết đặc cách, phạm vi được điều chỉnh về giá thiết bị và các chi phí khác đối với dự án.
Dẫn đến làm thiệt hại trên 800 tỷ đồng.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 9 Báo Tuổi Trẻ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh sử dụng camera giám sát để ngăn chặn xử lý vi phạm về môi trường.
Chấm dứt nạn xả rác trái phép trên địa bàn.
Mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh thải ra khoảng 9.200 tấn chất thải rắn sinh hoạt.
Trong đó một lượng lớn bị xả ra sai quy định ra đường phố, kênh rạch và các miệng cống.
Gây ô nhiễm môi trường, tắc nghẽn các đường thoát nước, dẫn đến ngập cục bộ mỗi khi mưa lớn hoặc chiều cường.
Việc sử dụng camera giám sát để ngăn chặn xử lý vi phạm về môi trường.
Tuy nhiên, thực tế công tác xử lý hành vi rác thải ra môi trường vẫn chưa thể bao quát hết do lực lượng tại phường còn mỏng.
Cùng với đó, hệ thống camera giám sát tại các khu vực điểm nóng mới lắp đặt còn hạn chế, chưa triển khai được đồng loạt.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Còn bây giờ, chương trình Chào ngày mới sẽ được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Hương.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị, ngày hôm qua một đợt không khí lạnh tăng cường xuống Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Khiến cho nhiệt độ nhiều nơi xuống thấp.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới sau là bão, vùng biển phía đông khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên mức cấp 6 đến cấp 7, sau tăng lên mức cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 5 cho đến 7 mét.
Ngoài ra do ảnh hưởng của rãnh thấp có trục ở khoảng từ 5 đến 9 độ vĩ Bắc nối với áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh.
Nên vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 khiến cho biển động, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

Thưa quý vị, đến với Thái Nguyên, du khách sẽ có nhiều lựa chọn cho hành trình du lịch khám phá, trải nghiệm và chuyên mục điểm đến ngày hôm nay.
Sẽ giới thiệu đến quý vị một địa điểm thú vị thích hợp với các hoạt động dã ngoại.
Nằm cách trung tâm thành phố Thái Nguyên khoảng 14 km, trại ngựa Bá Vân thuộc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Chăn nuôi miền núi.
Tọa lạc trên một vùng đất rộng, đây là nơi nghiên cứu, phát triển và sinh trưởng về ngựa lớn nhất tại Việt Nam với đa dạng chủng loại.
Trong đó ngựa đua và ngựa bạch là những loại quý nhất.
Với khí hậu trong lành, mát mẻ, không gian hoang sơ và tự nhiên, nơi đây trở thành địa điểm tuyệt vời cho những ai yêu thích khám phá, tìm hiểu và dã ngoại.
Chị Lan ơi, chị cho em hỏi một chút là đối với những bạn đến đây mà tham quan và trải nghiệm thì sẽ có những hoạt động nào để chúng em có thể tham gia được hả chị?
Rồi các bạn đến đây thì được tham gia tất cả các hoạt động tại trung tâm.
Thứ nhất là có thể kể đến là các bạn sẽ được tham gia là học tập về các giống cỏ phục vụ cho chăn nuôi ngựa.
Thì đối với đơn vị ở trung tâm thì hiện tại là có trên 46 giống cỏ phục vụ cho cái việc nghiên cứu cũng như là chọn tạo.
Và ngoài ra thì là các bạn sẽ được tham quan và được học tập về tất cả các giống ngựa.
Trung tâm hiện tại thì có 5 giống ngựa.
Thứ nhất là giống ngựa Kabardin hay người ta gọi là ngựa Nga.
Đối với cái con đực trưởng thành thì nó có thể đạt 4 tạ rưỡi.
Tiếp theo đó là ngựa lai đua.
Ngựa lai đua thì phục vụ cho thể thao và du lịch.
Tiếp theo đó là ngựa bạch.
Và nữa là ngựa Việt Nam, ngựa màu.
Cuối cùng là cái ngựa mini.
Bên cạnh tham quan tìm hiểu về các giống ngựa.
Được tham gia hoạt động trải nghiệm cưỡi ngựa, điều khiển ngựa rong ruổi khắp.
được tham gia hoạt động trải nghiệm cưỡi ngựa
Này tên là Châu Phi, số hiệu là 302, cưỡi và khống chế một con ngựa.
Thì thứ nhất bạn phải làm quen. Thì làm quen với ngựa thì trước nhất là chúng ta tiến về từ đằng trước, vuốt ve, cầm vuốt ve, đấy, âu yếm hít sáo đấy. Muốn ngựa tiến lên phía trước thì bạn hơi trùng cương lại. Đấy, chân hơi tác động vào bên.

Cho chính chúng ta hôm nay.

chúng ta tiến về từ đằng trước
Trong 9 năm thực hiện chương trình, Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam tập trung hướng.
Đến các khu vực mà cây xanh đem lại lợi ích thiết thực như phủ xanh đất.

đấy chân hơi tác động vào bên cạnh sườn

mình có thể hô đi hoặc là tiến
Trưởng cao, phù hợp quy hoạch đa dạng sinh học của địa phương, tạo sinh.
Kế bền vững cho người dân, từ đó tiếp tục.
Khai nhân rộng mô hình này trên nhiều địa phương. Với cái phát động của Thủ tướng về 1 tỷ cây xanh cho Việt Nam từ năm 2021 đến 2025 thì.

Quỹ 1 triệu cây xanh của Vinamilk làm tiền đề cho cái chương trình tiếp theo là 1 tỷ cây xanh trên cả nước. Thì đấy là cái mà.
thì bạn kéo cương bên phải

đối với những ai yêu thích học tập trải nghiệm
và thuần hóa những chú ngựa như thế này